Mở đầu là thông tin về việc xét xử vụ án giết người chặt xác phi tang gây rúng động dư luận.
Ngày hôm nay 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vụ án sinh viên giết bạn đồng tính rồi chặt xác ra xét xử sơ thẩm.
Bị can Trần Nhật Duy, 21 tuổi, bị truy tố hai tội giết người và cướp tài sản với khung hình phạt lên đến tử hình.
Đặng Gia Linh, 23 tuổi, cùng ngụ tại Tiền Giang, bạn gái của Duy, bị truy tố về tội che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, Trần Nhật Duy và anh Vạn Anh Tuấn sinh năm 1984 có quan hệ đồng tính từ năm 2011.
Năm 2013, Duy lên thành phố Hồ Chí Minh học đại học và thuê phòng trọ ở phường 8 quận Gò Vấp để ở cùng với Tuấn.
Thời gian này do ghen tuông nên.
Tuấn hay đe dọa Duy và những người bạn mà Duy hay qua lại.
Từ đó Duy đã nảy sinh ý định giết Tuấn.
Biết ý định này của Duy, Linh nhiều lần khuyên can nhưng Duy một mực đòi giết Tuấn cho bằng được.
Trong các ngày 15 và 16 tháng 5 năm 2014, mỗi khi nấu mì tôm cho Tuấn ăn, Duy đã bỏ 1/2 muỗng chất độc kali cyanua vào trong thức ăn.
Và đêm ngày 19 tháng 5 năm 2014, Tuấn bị nhức đầu nên kêu Duy lấy thuốc cho uống.
Duy liền lấy hai viên thuốc con nhộng đã chuẩn bị sẵn.
Đổ hết thuốc ra rồi bỏ chất độc vào.
Tuấn uống được một phút thì quỵ ngã, sau đó tử vong.
Sau khi giết Tuấn, sáng ngày hôm sau, Duy vẫn để xác trong phòng trọ rồi đi học bình thường.
Trưa cùng ngày, Duy đem chiếc điện thoại của nạn nhân bán được 1,2 triệu đồng rồi đi mua cưa máy để chuẩn bị phi tang xác nạn nhân.
Duy phân xác nạn nhân bỏ ở nhiều nơi, ở nhiều thời điểm khác nhau, cho đến khi một phần xác còn lại của nạn nhân bốc mùi hôi thối nặng nên quần chúng nhân dân đã trình báo công an.
Và đến trưa ngày.
4 tháng 5, Duy và Linh đã bị công an bắt giữ.